Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp xã giao Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Trung Quốc Ngụy Phượng Hòa.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của ông Ngụy Phượng Hòa trên cương vị Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống, đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Xem đây là chủ trương nhất quán, ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Thời gian qua, quan hệ giữa hai đảng, hai nước, hai quốc hội đã phát triển tích cực với nhiều chuyến thăm cấp cao và đạt kết quả trên tất cả các lĩnh vực chính trị, thương mại, hợp tác cũng như giao lưu nhân dân.
Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Quốc phòng Trung Quốc Ngụy Phượng Hòa trân trọng chuyển lời thăm hỏi, lời mời của Chủ tịch Nhân đại Trung Quốc Lật Chiến Thư tới Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sang thăm chính thức Trung Quốc trong năm nay.
chủ tịch trung quốc đã đưa ra một lời khuyên để giải quyết các hợp tác quan hệ giữa hai đảng lại cũng như giao lưu nhân dân trong năm nay